Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa công bố 11 tuyến phố cấm taxi trên địa bàn.
Theo các khung giờ tương ứng nhằm hạn chế nguy cơ ủn tắc giao thông.
Cụ thể, các tuyến đường phố cấm taxi và xe hợp đồng dưới 9 chỗ cả hai chiều.
Trong các khung giờ cao điểm từ 6 giờ đến 9 giờ và từ 16 giờ 30 phút đến 19 giờ.
Bao gồm các đường Giảng Võ, Láng Hạ, Lê Văn Lương.
Đường Trường Trinh sẽ cấm từ đoạn Vương Thừa Vũ đến Tôn Thất Tùng.
Tuyến phố Khâm Thiên cấm chiều từ Lê Duẩn đi Ô Chợ Dừa.
Trừ ngày lễ thứ bảy và chủ nhật được hoạt động 24 trên 24 giờ.
Cầu Trương Dương sẽ cấm theo chiều từ Nguyễn Văn Cừ sang Trần Nhật Duật.
Từ 6 giờ đến 9 giờ, trừ ngày lễ thứ bảy và chủ nhật.
Phố Hàng Bài đoạn từ Trần Hưng Đạo, Lý Thường Kiệt sẽ cấm taxi xe hợp đồng dưới 9 chỗ.
Theo chiều Trần Hưng Đạo, Lý Thường Kiệt, từ 19 h đến 0 giờ các ngày thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật.
Đặc biệt, các đường phố cấm xe taxi, xe hợp đồng dưới 9 chỗ cả ngày.
Gồm Phủ Doãn cấm chiều Tràng Thi Hàng Bông, Cầu Giấy Xuân Thủy cấm cả hai chiều.
Ngõ 897 Giải Phóng, cổng vào bến xe phía Nam sẽ cấm taxi theo chiều từ đường Giải Phóng đi vào bến xe.